Tiếp tục với những nội dung khác liên quan đến vụ ám sát Thủ tướng Slovakia Robert Fico vào hồi tuần trước khiến ông bị thương.
Các bác sĩ điều trị cho biết sức khỏe của ông Fico đã ổn định và đang trong quá trình hồi phục.
Ông Fico, 59 tuổi, nhập viện vào ngày 15 tháng 5 vừa qua sau khi bị bắn 4 phát đạn trong lúc giao lưu với người ủng hộ ở một thị trấn miền trung của Slovakia.
Ngay lập tức ông đã được đưa tới bệnh viện gần đó để cấp cứu trước khi được chuyển bằng trực thăng tới bệnh viện ở thành phố Banska Bystrica.
Nghi phạm nổ súng là Jurai Sintula, 71 tuổi, bị bắt giữ ngay tại hiện trường.
Bộ Nội vụ Slovakia xác nhận các nhà điều tra vụ ám sát Thủ tướng Fico đang xem xét khả năng hung thủ không hành động theo hình thức 6 đơn độc.
Giả thuyết này càng được củng cố khi tài khoản Facebook và lịch sử liên lạc của hung thủ đã bị xóa chỉ 2 giờ sau khi đối tượng thực hiện vụ ám sát Thủ tướng Fico ở cự ly gần.